Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa đưa ra cảnh báo đối với các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Lai Châu, Điện Biên, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái và Tuyên Quang.
Rất có thể xảy ra hiện tượng lũ quét sạt lở đất trong bối cảnh các địa phương này vẫn đang tiếp tục xảy ra mưa to.
Trong sáng và trưa nay 27 tháng 9, mưa to vẫn tiếp tục xảy ra tại các tỉnh Lạng Sơn La, Hòa Bình.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt vùng trũng tại các tỉnh miền núi khu vực Bắc Bộ.
Lũ quét thường xảy ra bất ngờ tại các sông suối khu vực miền núi, lũ lên nhanh và xuống cũng nhanh, có sức tàn phá rất lớn, thường đi kèm với sạt lở đất đá.
Người dân cần cảnh giác trước các dấu hiệu như mưa lớn nhiều ngày ở vùng thượng lưu, nước sông hoặc suối chuyển màu đục.
Có tiếng động bất thường của đất đá hoặc âm thanh lạ trong lòng đất.
Khi đó người dân cần nhanh chóng di chuyển đến nơi có vị trí cao hơn, sẵn sàng sơ tán theo hướng dẫn của chính quyền.
An toàn tính mạng là quan trọng nhất.